Chương trình tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 vừa qua, đồng chí Phạm Bình Minh.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri tại công ty cổ phần gang thép Thái Nguyên.
Tại buổi tiếp xúc, đại diện cử tri của công ty cổ phần gang thép Thái Nguyên cũng đã kiến nghị đến đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên.
Nhiều ý kiến về việc đề nghị tạo điều kiện để công ty duy trì sản xuất kinh doanh, đảm bảo việc làm cho người lao động.
Đặc biệt đối với dự án mở rộng giai đoạn 2 chậm tiến độ.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh cũng chia sẻ với công ty cổ phần gang thép Thái Nguyên.
Những kiến nghị của cử tri công ty cổ phần gang thép Thái Nguyên đã được đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên tiếp thu.
Tổng hợp để báo cáo Quốc hội và Chính phủ trong thời gian tới.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng đã đến thăm tìm hiểu thực trạng tại một số hạng mục của dự án gang thép Thái Nguyên mở rộng giai đoạn 2.